Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, đại diện Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị có tiếp nhận thông tin phản ánh về việc bà T có giỏi tại cơ sở bánh mì chảo.
Của Điện Quán chi nhánh Thái Bình.
Trước sự cố này, cơ sở bánh mì chảo của Điện Quán tại thành phố Thái Bình.
Tỉnh Thái Bình đã có thông báo tạm dừng hoạt động.
Theo thông tin nội dung video đăng tải trên mạng xã hội ngày 8 tháng 5.
Quán bánh mì chảo cột điện quán Thái Bình đã xảy ra sự cố khi đang chuẩn bị dùng bữa với pate.
Thực khách hoàng hồn phát hiện trong chảo đồ ăn lúc nhúc giòi còn đang ngọ nguậy.
Thế vậy thực khách hoàng hồn rời đi, từ chối tiếp tục dùng bữa dù nhân viên ngỏ ý đổi đồ mới.
Liên quan sự việc này, ngày 8 tháng 5 trên fanpage cột điện quán Thái Bình.
Chuỗi cửa hàng bánh mì chảo cột điện quán khẳng định đã có hướng dẫn và yêu cầu.
Về việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như chất lượng đồ ăn đồ uống.
Nhưng cơ sở Thái Bình đã không tuân thủ các nội quy, yêu cầu nên dẫn tới việc gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng tới khách hàng.
Về sự cố trên, phía hệ thống xin nhận trách nhiệm và gửi lời xin lỗi đến ba vị khách hàng.
Gặp phải trải nghiệm không tốt về quán cũng như tất cả các khách hàng khác.
Theo đại diện hệ thống bánh mì chảo cột điện quán, sai sót này không chỉ là lỗi từ phía cơ sở.
Mà còn là lỗi của cả hệ thống, chưa giám sát chặt chẽ chất lượng trong hệ thống cơ sở của quán ở tỉnh Thái Bình.
Theo lý giải của hệ thống bánh mì chảo cột điện quán, miếng pate bị hỏng là do cơ sở không quản lý sát sao.
Pate mà quán sử dụng là loại đóng khuôn được cấp đông, chỉ khi sử dụng mới lấy từ tủ cấp đông ra cắt và rán.
Loại pate quán sử dụng cũng được nhập từ trên tổng hệ thống bánh mì chảo được sản xuất theo quy trình nghiêm ngặt.
Được kiểm định.
Tuy nhiên, lỗi sai là do công tác quản lý nhân viên, quản lý quán chưa tốt để xảy ra sự việc trên.
Cũng theo đại diện cơ sở, hiện nay cửa hàng đang tiến hành ra soát và cho làm vệ sinh.
Khử trùng sạch sẽ khu bếp ăn cũng như đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời cơ sở này thông báo tạm dừng hoạt động từ ngày 8 tháng 5 cho đến ngày 12 tháng 5 để tổng vệ sinh lại cửa hàng.
Ghi nhận của phóng viên sáng 9 tháng 5, cửa hàng bánh mì chảo cột điện quán cơ sở Thái Bình.
Ở V Plaza Lý Bôn, thành phố Thái Bình đã treo biển thông báo tạm dừng hoạt động.
Phía hệ thống cột điện quán cho biết cơ sở tạm dừng để khắc phục và sẽ hoạt động trở lại.
Khi cán bộ giám sát của chuỗi tới thanh tra, xác nhận đủ điều kiện hoạt động.
Liên quan sự việc trên, phía Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Thái Bình cho biết.
Đơn vị đang cử cán bộ đi điều tra, xác minh cụ thể trước khi có hình thức xử lý.
Theo quyết định số 277 của Liên đoàn bóng đá Việt Nam, VFF tạm đình chỉ thi đấu cho đến khi có quyết định thay thế.
Với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, gồm Nguyễn Trung Học, sinh ngày 3 tháng 3 năm 1998.
Nguyễn Ngọc Thắng sinh ngày 2 tháng 8 năm 2002, Đinh Thanh Trung sinh ngày 24 tháng 1 năm 1988.
Nguyễn Văn Trường sinh ngày 16 tháng 11 năm 2003 và Dương Quang Tuấn sinh ngày
Tháng 6 năm 1996, tại các giải bóng đá quốc gia thuộc VFF quản lý tổ chức.
Nguyên nhân theo quyết định kỷ luật của VFF là nhóm cầu thủ này.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Tĩnh tạm giữ hình sự để điều tra nghi vấn sử dụng chất cấm.
Theo thông tin mới nhất, cả năm cầu thủ kể trên đều bị bắt giữ do sử dụng ma túy.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF gửi công văn đến các câu lạc bộ đề nghị tăng cường giáo dục cầu thủ.
Lãnh đạo và ban huấn luyện của đội bóng cần tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và tăng cường công tác quản lý, tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương.
Tăng cường tổ chức giáo dục, nâng cao nhận thức về tác hại của chất gây nghiện.
Tuân thủ các quy định của pháp luật cho các cầu thủ.
Ngoài ra, các câu lạc bộ cũng cần chủ động kiểm tra, phát hiện, cương quyết ngăn chặn các hành vi sử dụng chất cấm.
Chủ động phối hợp với VFF, ban tổ chức giải, các cơ quan an ninh để phát hiện và cùng tham gia ngăn chặn.
Đối với cầu thủ, VFF nêu cao tinh thần trách nhiệm với cá nhân, gia đình, câu lạc bộ và xã hội.
Tự nâng cao kiến thức về tác hại và hậu quả của việc sử dụng chất cấm, tuyệt đối không tham gia sử dụng chất cấm.
Chiều ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Hà Tĩnh thông tin bắt giữ 10 người liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Thu giữ một số tăng vật liên quan.
Theo đó, ngày 4 tháng 5, công an kiểm tra phòng 501, 502 tại khách sạn BM trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện có 10 người gồm Đinh Thanh Trung sinh năm 1988.
Nguyễn Ngọc Thắng sinh năm 2002, Trần Thị Thủy Giang sinh năm 2002, Trần Thị Thu Phương sinh năm 2000 ở tỉnh Hà Tĩnh.
Dương Quang Tuấn sinh năm 1996 ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Trung Học sinh năm 1998 ở tỉnh Tuyên Quang.
Lý Thu Hà sinh năm 1999, Hà Thị Vân Anh sinh năm 2003 ở tỉnh Đắk Nông.
Lò Thị Định sinh năm 2002 ở tỉnh Điện Biên, Nguyễn Văn Trường sinh năm 2000.

Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
tiền vệ đinh thanh trung từng giành danh hiệu quả bóng vàng việt nam hai nghìn mười bảy
2017, giành chức vô địch V-League cùng câu lạc bộ Quảng Nam. Anh từng là đội trưởng của đội tuyển Việt Nam.
Đinh Thanh Trung sinh năm 1988, ra sân hai trận cho câu lạc bộ Hà Tĩnh ở mùa giải V-League 2023-2024.
Dương Quang Tuấn là thủ thành được Hà Nội FC đào tạo. Anh giành nhiều danh hiệu ở các giải đấu trẻ.
Và từng được triệu tập lên đội tuyển U21 tuyển chọn Việt Nam.
Nguyễn Trung Học và Nguyễn Văn Trường đều trưởng thành từ tuyển trẻ của câu lạc bộ Thể công Viettel.
Nguyễn Ngọc Thắng là thành viên U23 Việt Nam vừa tham dự vòng chung kết U23 châu Á 2024 tại Qatar.
Anh cũng nằm trong đội hình vô địch giải U23 Đông Nam Á 2022-2023, giành huy chương đồng bóng đá nam SEA Games 32.
Theo điều tra ban đầu, khuya 9 tháng 2, ông Đỗ Đăng Thu, 60 tuổi, ngụ huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đi nhậu về.

Nhưng cửa kính chắn lối cầu thang lên lầu hai bị khóa.
Lúc này ông Thu tìm một cái búa tới để đập cửa kính.
Cùng thời điểm này, vợ của ông Thu là bà NTTT, 52 tuổi, đang sang nhà người thân.
Thấy ông Thu về nhà thì nhớ là đã khóa cửa kính nên quay lại để mở.
Khi thấy ông Thu chuẩn bị đập kính, bà Tê gọi lớn nhưng ông Thu không nghe vợ gọi.
Khi bà Tê chạy vào đến nhà thì ông Thu vừa đập vỡ cửa kính.
Tức giận, bà Tê chửi và tát vào mặt ông Thu rồi dọn dẹp kính vỡ.
Bực tức vì bị chửi bới, ông Thu đã nảy sinh ý định sát hại bà T rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Ông Thu vào bếp lấy một con dao nhọn xông đến tấn công bà T khiến bà bị thương nặng.
Sau đó lấy một con dao khác rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Rất may người thân phát hiện kịp thời và đưa vợ chồng ông Thu đến bệnh viện cấp cứu.
Nên cả hai không ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo kết luận giám định, bà T bị thương ở ngực trái với tỷ lệ thương tật là 21.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày bảy tháng 5, có hai nhóm thanh niên dùng hung khí ẩu đả trên đường Nguyễn Tất Thành, Đà Nẵng.
Vụ loạn đả khiến một thanh niên tử vong tại hiện trường.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng nhanh chóng có mặt.
Phối hợp với công an quận Thanh Khê tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định nạn nhân tử vong là Phan Thành Đạt, sinh năm 2005.
Chú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Tiến hành truy xét, đến 5 giờ 30 phút sáng nay ngày chín tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng.
Phối hợp với công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ đối với Lê Vũ Hoàng Tươi, sinh năm 1995.
Chú xã Bình An, huyện Thăng Bình, Quảng Nam. Trần Văn Sinh, sinh năm 2001, chú thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Và Huỳnh Văn Minh Nhật, sinh năm 1995, chú phường Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Là các đối tượng liên quan đến vụ ẩu đả làm tử vong Phan Thành Đạt.
Theo điều tra ban đầu, trước đó Tươi và một số đối tượng có mâu thuẫn với nhóm của Đạt nên đã tìm kiếm đối phương để ẩu đả.
Sau khi Đạt tử vong, Tươi cùng Sinh và Nhật lập tức bỏ trốn vào Đồng Nai và thuê nhà nghỉ tại phường Xuân Thành, thành phố Long Khánh.
Nhưng với sự truy xét quyết liệt, lực lượng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng đã nhanh chóng xác định lai lịch.
Tung tích nhóm đối tượng này và tiến hành bắt giữ.
Ngoài ba đối tượng nêu trên, Công an Đà Nẵng đã xác định rõ danh tính số đối tượng còn lại tham gia vào vụ việc và đang tiếp tục truy bắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Đà Nẵng yêu cầu các đối tượng có liên quan đến vụ việc nhanh chóng trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thứ nhất, Tòa án Nhân dân tỉnh yêu cầu điều tra làm rõ việc ông Lê Ánh Dương, nguyên trưởng trạm Cảnh sát giao thông Suối Tre, có phạm tội nhận hối lộ hay không.
Tòa xác định đây là mấu chốt quan trọng để giải quyết vụ án.
Trong đó, Tòa án Nhân dân đánh giá trong lời khai của ông Dương có nhiều điểm thiếu trung thực, mâu thuẫn với lời khai của một số bị can khác.
Thứ hai, tòa yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân điều tra cho đối chất giữa ông Dương và Trương Công Quang và Trần Quang Tân.
Để làm rõ các mâu thuẫn về số tiền nợ 400 triệu đồng.
Kế đó, tòa cũng yêu cầu làm rõ số tiền bị can Nguyễn Văn Hậu, Đặng Văn Út nhận từ các chủ xe, tài xế là bao nhiêu và thu lợi bất chính bao nhiêu.
Tòa án nhân dân tỉnh cũng yêu cầu xử lý, kết luận dứt điểm, lấy lời khai đối chất và kết luận các trường hợp Nguyễn Đăng Khoa và Trương Công Quang.
Đưa tiền cho hai cán bộ cảnh sát giao thông thuộc tổ tuần tra đặc biệt.
Cuối cùng, tòa đề nghị xem xét lại tội danh truy tố đối với một số bị cáo.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai hoàn tất cáo trạng chuyển cho Tòa án Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố các bị can Trương Công Quang, Trần Quang Tân, Nguyễn Đăng Khoa, Đặng Văn Út, Trần Thị Diệu Hoa, Nguyễn Văn Hậu, Ngô Văn Đạm về tội môi giới hối lộ.
trước đó viện kiểm sát nhân dân tỉnh đồng nai hoàn tất cáo trạng chuyển cho tòa án nhân dân cung cấp đề nghị truy tố các bị can trương công quang trần thị diệu hoa nguyễn văn hậu đặng văn út trần thị diệu hoa nguyễn văn hậu đặng văn hậu nguyễn văn hậu về tội môi dối hố lộ

Anh Công được chuyển xuống Bệnh viện Mắt Trung ương chữa trị và chuyển qua Bệnh viện Quân y 103 thực hiện ca phẫu thuật.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, người nhà anh Công xin trích xuất camera an ninh của cửa hàng xăng dầu.
Đoạn clip dài hơn một phút ghi lại cảnh anh Công vừa dừng xe xuống đổ dầu thì có ba người chạy đến và đánh hội đồng.
Mặc dù nạn nhân đã bỏ chạy song bị các đối tượng đuổi theo dùng tay chân đấm đạp tới tấp.
Khi anh Công nằm im, bất tỉnh và được nhiều người can ngăn, nhưng các đối tượng vẫn hung hãn tấn công.
Chị NTQT, vợ của anh Công cho biết, trưa mùng 7 tháng 5, anh Công được phẫu thuật thành công và đang trong quá trình điều trị tại Bệnh viện Quân y 103.
Gia đình chị kiến nghị các cơ quan chức năng vào cuộc xử lý nghiêm các đối tượng.
Ông Nguyễn Minh Sơn, giám đốc bến xe khách tỉnh Lai Châu cho biết, sau khi nắm được thông tin.
Ban quản lý bến xe khách tỉnh mời hai nhà xe liên quan lên làm việc và đình chỉ hoạt động 10 ngày cho đến khi các cơ quan chức năng giải quyết xong vụ việc.
Thông tin từ công an thành phố Lai Châu cho biết, vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Nguyên nhân ban đầu xuất phát từ việc mâu thuẫn tranh giành khách tại bến xe.
Ba đối tượng tấn công anh Công là Nguyễn Văn Sơn, Nguyễn Xuân Dương cùng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú ở Thanh Hóa.
Và Lưu Thanh Tú sinh năm 2006, trú tại phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, giám định thương tật của anh Công để xử lý theo quy định pháp luật.
Theo cáo trạng, khoảng 16 h ngày 31 tháng 12 năm 2023, A Chi đi uống rượu rồi trở về nhà của mình ăn cơm.
Tại nhà bếp, bị cáo to tiếng với bà Iz là mẹ của A Chi trong lúc nấu ăn.
Lúc đó, ông Amu, cha dượng của A Chi đi về, nghe thấy vậy đã chửi mắng A Chi.
Sau đó cả hai tiếp tục cãi nhau.
A Chi xin cha dượng 10.000 đồng để mua thuốc lá nhưng ông Amu không cho.
Vì bực tức nên A Chi đã dùng chân đá vào hông Amu làm ông ngã xuống đất.
Bị cáo tiếp tục chạy vào trong nhà bếp lấy một con dao dựa, nhiều lần tấn công khiến ông Amu bị thương nặng.
Nạn nhân sau đó đã được mọi người đưa đi cấp cứu tại.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum, nhưng sau đó tử vong do vết thương quá nặng.
Đến khoảng 21 h ngày 1 tháng 1 năm 2024, A Chi được cán bộ thôn vận động đến công an xã Đắc Hờ Rinh.
Huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo A Chi 12 năm tù về hành vi sát hại người khác theo quy định của pháp luật.
Trước đó, sáng ngày 12 tháng 4, Công an thị xã Điện Bàn tiếp nhận thông tin trình báo của người dân.
Về việc phát hiện một đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Làm giả giấy tờ đăng ký xe để chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Điện Bàn đã nhanh chóng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, giả soát, thu thập tài liệu chứng cứ liên quan.
Để khẩn cấp bắt đối tượng có hành vi phạm tội.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ Trần Văn Duy khi đối tượng đang giao dịch cầm cố xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 43A 650XX với số tiền 500 triệu đồng tại tiệm cầm đồ thuộc phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận do nợ nần nên đã đến tiệm dịch vụ cho thuê xe ô tô để thuê xe.
Sau đó làm giả giấy tờ đăng ký xe đứng tên của mình rồi đem đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Với thủ đoạn trên, Duy đã thuê 6 xe ô tô và mang đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Được biết, tháng 2 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt 10 năm tù đối với Huỳnh Ngọc Trọng, 35 tuổi, chú thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung cáo trạng, trong thời gian sinh sống tại huyện Núi Thành, Trọng nhiều lần thuê xe ô tô mang biển kiểm soát.
A 300XX của anh TQT, chú xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, nên lưu lại đặc điểm số khung số máy của xe.
Năm 2023, Trọng lên mạng xã hội nhờ người làm giả giấy tờ xe, đứng tên chủ sở hữu xe là DTH, vợ của Trọng.
Sau đó Trọng liên hệ với anh TQT để thuê xe ô tô mang biển kiểm soát 92A 300XX.
Ngay khi nhận xe, Trọng liên hệ anh DTV, sinh năm 1991, chú thị trấn Trà My, chủ tiệm cầm đồ để cầm cố phương tiện và nhận số tiền 400 triệu đồng.
Thời gian sau, anh V nhờ người kiểm tra thì phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên chủ sở hữu khác và xe đang thế chấp ngân hàng.
Chứ không phải đứng tên DTH, nên anh V yêu cầu Trọng chuyển trả lại tiền cầm cố.
Đồng thời trình báo sự việc cho công an huyện Bắc Trà My.
Làm việc với cơ quan công an, Trọng khai nhận, ngoài việc làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô trên, Trọng còn đặt làm giả 3 giấy tờ khác gồm.
Một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, một giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên Huỳnh Ngọc Trọng.
Và một giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên chủ xe là công ty trách nhiệm hữu hạn HMM.
Với số giấy tờ giả này, Huỳnh Ngọc Trọng đã chiếm đoạt xe ô tô trị giá 500 triệu đồng của anh TQT, chiếm đoạt của anh NDD số tiền 150 triệu đồng.
Thông tin từ Công an huyện Phong Thổ Lai Châu, ngày 8 tháng 5, đơn vị đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Sùng A Giao, sinh năm 1974, ở bản Ngài Chùa 1, xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra.
Từ năm 2010 đến tháng 9 năm 2018, đối tượng Sùng A Giao từng là phó ban kiêm tổ trưởng tổ tiết kiệm vay vốn bản Ngài Chầu 1, xã Huổi Luông, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Sùng A Giao được một ngân hàng trên địa bàn huyện hợp đồng ủy nhiệm thu lãi tiền gửi và thực hiện một số quy trình cho vay của ngân hàng.
Lợi dụng sự tin tưởng và thiếu hiểu biết của người dân, đối tượng đã nhờ người dân vay tiền, sau đó chiếm đoạt.
Được biết, bản Ngài Trồ 1, xã Hủy Luông, huyện Phong Châu, tỉnh Lai Châu có.
150 hộ dân với hơn 800 nhân khẩu, 100% là đồng bào dân tộc Mông, trong đó 85% số hộ thuộc diện hộ nghèo.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 30 hộ vay vốn bị Sùng A Giao chiếm đoạt tiền.
Số tiền đối tượng đã chiếm đoạt là trên 575,5 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra, bà L B L sinh năm 1961 ở phường Trung Liệt, quận Đống Đa.
Nợ của Trần Thị Xuân Huyền 3,08 tỷ và trả được 100 triệu đồng.
Trong số nợ trên, bà L vay Huyền 2,75 tỷ, có sự chứng kiến của Xuân và Duyên.
Giữa Huyền và bà L thỏa thuận lãi suất cho vay 3 tỷ đồng là 10 triệu đồng một ngày.
Nhưng sau đó bà L thông báo không có khả năng chi trả tiền gốc, lãi.
Nên Huyền ủy quyền và gọi nhóm Đỗ Văn Đường đến gây sức ép buộc bà phải trả nợ.
Khoảng 11 h 20 phút ngày 22 tháng 3, Đỗ Văn Đường cùng bốn người đàn ông tự xưng là thương binh.
Đỗ bốn xe ba bánh chặn cửa nhà bà L.
Nhóm của Đường xuống tầng 1 nhà bà L trải chiếu ngồi ăn uống, gây áp lực buộc trả tiền.
Còn Duyên liên tục chửi bới dọa dẫm nhằm giúp Huyền thu được tiền nợ.
Hoảng sợ, bà L đến cơ quan công an trình báo.
Khai báo với cơ quan công an, bà L cho biết số tiền trên là do Huyền, Xuân, Duyên rủ cùng ôm lô đề.
Khi được thua sẽ chia đều.
Do không có tiền nên Huyền yêu cầu bà L phải viết giấy nhận đặt cọc vay.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị, bị can Tuân đã có một tiền án.
Ngày 19 tháng 12 năm 2023, Trần Văn Tuân bị hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Phiên xét xử sơ thẩm do ông Nguyễn Văn Quý, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ làm chủ tọa.
Sau khi nhận bản án sơ thẩm, Tuân kháng cáo, nhưng căn cứ vào hồ sơ tính chất vụ việc và các quy định của pháp luật.
Phiên tòa phúc thẩm bác kháng cáo của Trần Văn Tuân, giữ nguyên bản án 3 năm tù giam.
Cho rằng mức hình phạt trên là nặng, đối tượng Trần Văn Tuân này sinh hận thù với ông Quý.
Chiều ngày 2 tháng 5, sau khi xe đi từ Huế ra Quảng Trị, Tuân ghé chợ tại thị trấn Cam Lộ mua cây kéo làm bếp sắc nhọn.
Cất trong ba lô, tìm đến phòng làm việc của ông Quý tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Mở cửa vào phòng, Tuân dùng kéo tấn công nhiều nhát khiến ông Quý trọng thương.
Do mọi người phát hiện, khống chế, ngăn chặn kịp thời hành vi tấn công của Tuân.
Ông Quý được cấp cứu kịp thời nên mới không nguy hiểm tính mạng.
Theo đơn phản ánh, khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 4, vợ chồng ông VH, chú đường Đào Tấn, phường Trường An, tp Huế.
Phụ huynh một học sinh đang học tại trường trung học cơ sở Hùng Vương ngang nhiên đi vào khuôn viên nhà trường.
Khi một nữ giáo viên của trường trung học cơ sở Hùng Vương gặp và hỏi chuyện.
Vợ chồng ông Hát đã đe dọa, dùng nhiều lời nói xúc phạm đến danh dự, nhân phẩm của cô giáo này.
Một số giáo viên khác thấy sự việc đã đến can ngăn cũng bị hai vợ chồng ông Hát lớn tiếng đe dọa.
Chửi bới và đe dọa nếu học sinh bị giang dở chuyện học, nhà trường sẽ không yên với ông này.
Chiều cùng ngày, ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Hùng Vương tổ chức họp giải quyết sự việc, có mời vợ chồng ông Hát tham gia.
Tại đây, hai vợ chồng tiếp tục to tiếng, có nhiều ngôn từ xúc phạm danh dự nhân phẩm giáo viên nhà trường và ngành giáo dục.
Được biết, trong một tiết học âm nhạc, con của vợ chồng ông Hát bị cô giáo mời ra khỏi lớp do hay gây mất trật tự.
Sau đó, ông Hát cùng vợ tìm đến nhà trường giải quyết theo hướng tiêu cực.
Ngày 7 tháng 5, bà Mai Thị Thúy, hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Hùng Vương cho biết.
Việc vợ chồng ông Hát đến trường là theo lời mời của đại diện nhà trường.
Trong lúc đối thoại, giữa các giáo viên liên quan và vợ chồng ông Hát bất đồng quan điểm nên đã to tiếng, có những lời lẽ thiếu kiểm chế.
Theo bà Thúy, sau thời gian giải quyết, các bên đều nhận thức rằng mình thiếu sự kiềm chế nhất định, chưa tìm được tiếng nói chung trong vụ việc.
Ông Hát đã có lời xin lỗi những giáo viên liên quan thông qua hiệu trưởng.
Các thầy cô liên quan mong muốn sớm giải quyết sự việc để ổn định công tác giảng dạy.
Về phía giáo viên, cô giáo cũng đã nhận sai sót khi học sinh 3 tuần liên tiếp nghỉ môn học nhưng không thông báo cho phụ huynh.
Đồng thời sẵn sàng hỗ trợ cho con ông Hát trong quá trình tiếp tục theo học tại trường.
Bà Mai Thị Thúy cho biết hiện trường cũng đã có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân tp Huế, Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời trường cũng phối hợp làm việc với công an để giải quyết sự việc.
Liên quan đến vụ việc, ông Trần Thanh Long, trưởng công an của phường Trường An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xác nhận có tiếp nhận tin báo của trường Trung học cơ sở Hùng Vương về sự việc xảy ra vào sáng 26 tháng 4 và đã cử lực lượng đến hỗ trợ.
Theo ông Long, sau khi lực lượng chức năng có mặt, lãnh đạo nhà trường đề nghị tự xử lý vì là chuyện nội bộ.
Nếu nhà trường hoặc giáo viên bị xúc phạm, đe dọa, có đơn thư phản ánh, công an phường Trường An sẽ vào cuộc xử lý.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 9 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã có báo cáo sơ bộ về vụ cháy rừng xảy ra trên lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa, thuộc địa bàn xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa.
Theo báo cáo trên, khoảng 22 h 30 phút ngày 7 tháng 5, một đám cháy xuất hiện ở tiểu khu 59 thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa, xã Ninh Sơn.
Đám cháy đã nhanh chóng lan sang diện tích rừng keo trồng từ 2 đến 4 năm và mía lưu gốc, mía tái sinh của người dân.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, lực lượng chức năng cùng người dân địa phương đã tập trung dập lửa.
Đến khoảng 17 h ngày 8 tháng 5, đám cháy tại xã Ninh Sơn cơ bản được khống chế.
Theo thống kê sơ bộ của Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa, đám cháy trên gây thiệt hại khoảng 30 hectare rừng, 45 hectare mía lưu gốc và 15 hectare keo trồng của người dân.
Hiện Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa đã cử cán bộ chuyên môn phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa kiểm tra, làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy rừng nêu trên.
Mới đây, sau buổi học chiều, các em học sinh lớp 7C trường Trung học cơ sở Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, gồm Dương Phạm Hải Anh, Lưu Đình Minh, Kiều Anh Phong, Phạm Xuân Hải, Nguyễn Sơn Hà, đều sinh năm 2000.
Cùng nhau ra nhà học sinh Lưu Đình Minh ở thôn Nghĩa Giang, gần bờ sông Hồng chơi.
Đến khoảng 17 giờ 5 phút, năm học sinh rủ nhau xuống bãi cát ven sông Hồng chơi.
Bãi cát này thuộc địa phận thôn Nghĩa Dũng, cách nhà em Minh khoảng 150 m, cách trường trung học cơ sở Lang Thíp khoảng 500 m.
Theo lời kể của học sinh Dương Phạm Hải Anh, sự việc xảy ra trong khoảng thời gian rất nhanh, chỉ từ 17 h 5 đến 17 h 20 phút.
Khi ra đến bờ sông, Phong rủ các bạn lội sông tắm.
Ban đầu Minh và Phong lội nước dọc ven sông, ba em còn lại là Hải Anh, Hải và Hà không lội nước.
Dù chỉ cách bờ khoảng 2 mét nhưng nước rất sâu, hai em Minh và Phong lội ven bờ một lúc bất ngờ bị tụt xuống.
Khi đó Phong đã kêu cứu và Hải đã bơi ra để cứu bạn nhưng không được.
Do Minh và Phong không biết bơi nên chìm rất nhanh. Hải sợ quá bám vào mỏm đá cách mép nước khoảng 5 mét.
Còn Hải Anh và Sơn Hà chạy về gọi người đến cứu và đưa được học sinh Hải lên bờ.
Sau khoảng 10 phút, chú của Phong chỉ tìm được em Minh tử vong cách mép nước khoảng 5 mét.
Chính quyền địa phương và gia đình đang huy động lực lượng tìm kiếm.
Kiều Anh Phong.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa gia hạn điều tra thêm 4 tháng.
Đối với bị can Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1985, ngụ tại thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành.
Tạm trú ở phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Nguyễn Thị Thanh bị phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tự giới thiệu mình có mối quan hệ thân quen với nhiều người.
Có thể xin việc cho những ai có nhu cầu cần việc làm, Nguyễn Thị Thanh đã lừa đảo chiếm đoạt.
Gần 2 tỷ đồng tiền đặt cọc xin việc làm của khoảng 200 người trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Nguyễn Thị Thanh Nổ có cha làm lãnh đạo ở một bộ.
Có thể chạy án và đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người dân ở thị trấn Thiệu Hóa.
huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, nên đã gia hạn điều tra để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Vừa qua, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Khoảng 19 h ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại km 38+500 đường ct 7.
Đoạn thuộc tổ dân phố Hương Đình, Tân Hương, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát.
chín mươi tám d một nghìn một trăm tám mươi hai do nguyễn văn cường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại Thần Trúc, Tiên Sơn, Việt Yên, Bắc Giang, điều khiển đi hướng Thái Nguyên, Hà Nội.
Đâm va với xe mô tô mang biển kiểm soát.
N 3 2149 do ông HXN sinh năm 1964, trú tại Yên Ninh, Phú Lương, Thái Nguyên, điều khiển đi ngược chiều.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, xe ô tô con mang biển kiểm soát.
LD 0697 do anh PVD sinh năm 1987, trú tại Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội.
điều khiển đi hướng thái nguyên hà nội hà nội
Cùng chiều lại va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 98D.
Vụ tai nạn khiến ông HXN tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra ban đầu xác định hai lái xe ô tô không vi phạm nồng độ cồn.
Hiện công an Phổ Yên đang thụ lý điều tra, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 8 tháng 5, Công an tp Hà Nội chính thức thông tin về một vụ cháy nhà dân trên phố Lò Đúc.
Thuộc quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 5.
Theo đó, vào khoảng 23 h 9 phút đêm 2 tháng 5.
Công an quận Hai Bà Trưng nhận được tin báo từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114.
Về một vụ cháy xảy ra tại nhà dân ngõ 208 Lò Đúc, phường Đống Mác, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Công an quận Hai Bà Trưng sau đó đã điều động hai xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với người dân xử lý, không chế đám cháy.
Trong quá trình chữa cháy tìm kiếm cứu nạn, công an quận Hai Bà Trưng phát hiện.
Còn có hai nạn nhân vẫn mắc kẹt trong nhà.
Do lửa bùng phát tại tầng 1, các nạn nhân lại cao tuổi.
Nên không thể tự thoát ra.
Lực lượng cứu hộ đã vừa trấn an tinh thần, vừa hướng dẫn và đã thực hiện giải cứu thành công ngay sau đó.
Được biết, hai người bị mắc kẹt trong căn nhà đang cháy là cụ Trần Thị Xuân Nghĩa.
Sinh năm 1939 và bà Nguyễn Tố Hà, sinh năm 1967.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ nỗ lực dập lửa, đến khoảng 23 h 40 phút cùng ngày.
Đám cháy trên cơ bản được dập tắt hoàn toàn, không ghi nhận thương vong nghiêm trọng về người.
Thiệt hại về tài sản vẫn đang được thống kê.
Mới đây, Công an quận Đông Anh cho biết đang tiến hành các thủ tục tiêu hủy số thực phẩm bẩn.
Lên tới gần 3.000 kg vừa bị phát hiện.
Trước đó khoảng 11 giờ ngày bảy tháng 5, Công an huyện Đông Anh phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh tại thôn Cổ Điển, xã Hải Bối, huyện Đông Anh.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở của bà Hát, sinh năm 1988, ở xã Hải Bối, huyện Đông Anh, có.
900 kg lá lách lợn đông lạnh, 1.000 kg chân bò.
Đông lạnh được chứa trong các túi ni lông, bao tải và bảo quản trong tủ đông lạnh.
đang có dấu hiệu phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Hát không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Qua làm việc, bà Hát khai nhận số thực phẩm trên được mua trôi nổi trên thị trường.
Gom để bán lấy lời.
Tổ công tác đã tạm giữ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định pháp luật. Ngày 8.
Tháng 5, công an.
An thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc thông tin, đơn vị đã ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1992.
Trú tại xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, về tội trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Văn Hùng quen biết chị PTL.
Trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, hiện đang thuê trọ ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên.
Đầu tháng 3 năm 2024, Hùng đến nhà trọ của chị L để chơi.
Tại đây, Hùng đã lấy trộm một chiếc nhẫn vàng 5 chỉ đính đá loại 4 số 9.
Sau đó đem về Hà Nội bán được 34 triệu đồng.
Số tiền này, Hùng sử dụng để mua xe máy và tiêu xài cá nhân.
Sau khi phát hiện bị mất chiếc nhẫn vàng.
Chị L đã làm đơn trình báo gửi cơ quan công an thành phố Vĩnh Yên.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã làm rõ.
và bắt giữ thủ phạm trộm cắp là Nguyễn Văn Hùng.
Bản thân Nguyễn Văn Hùng đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái xử phạt 10 năm tù giam.
đối tượng chấp hành xong án phạt tù và ra chạy vào tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021. Sáng 8 tháng 5 tại khu vực ngã tư Tân Quy thuộc xã Tân Thạnh Tây, huyện Củ Chi.
tp hcm xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Làm hai bà cháu thương vong.
Theo đó, khoảng hơn 7 giờ sáng, một xe tải biển số 61C.
Chạy trên tỉnh lộ 15 hướng từ địa đạo Củ Chi đi ngã tư Tân Quy.
Khi đến ngã tư Tân Quy, tài xế cho xe rẽ phải vào tỉnh lộ.
Trong lúc đang ôm cua chuyển hướng thì va chạm với xe đạp điện.
Do một người phụ nữ điều khiển chở theo bé gái mặc đồ học sinh ngồi sau.
Tai nạn làm hai người ngã xuống đường, bé gái bị xe tải cán tử vong tại chỗ.
Người phụ nữ bị bánh xe cán qua hai chân, bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Chiếc xe đạp điện bị cuốn vào gầm xe tải.
Nhận tin báo, công an huyện Củ Chi đã tới khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Được biết nạn nhân là hai bà cháu.
Người bà đang chở cháu gái lớp 2 đi học thì không may gặp tai nạn thương tâm.
Mới đây tại một kho chứa hàng trên đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Đã bốc cháy giữa trưa nắng nóng, cột khói đen cao cả trăm mét bao phủ một vùng.
Theo đó, khoảng 12 giờ 40 phút, người dân phát hiện lửa khói bốc lên ngùn ngụt.
Trong kho chứa hàng đối diện số 710 đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Nên hô hoán dập lửa.
Tuy nhiên, thời tiết giữa trưa nắng nóng, kho chứa hàng hóa vật liệu dễ cháy.
Nên lửa bốc lên ngùn ngụt, kèm cột khói đen cao cả trăm mét, bao trùm toàn khu dân cư.
Người dân không thể tiếp cận dập lửa, điện báo lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Thuộc công an thành phố Đà Nẵng huy động 6 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 1 giờ 40 phút, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng hàng hóa và các vật dụng trong kho đã bị thiêu rụi.
Đến 14 h 20 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vẫn tiếp tục phun nước làm nguội, không để lửa bùng phát trở lại.
Đồng thời phối hợp cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân cũng như thống kê thiệt hại.
Ngày 8 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với HTTN, sinh năm một nghìn chín.
Chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, ngày 4 tháng 5, Công an huyện Bắc Trà My tiếp nhận thông tin trình báo.
Của anh NQT, chú thôn 3, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My về việc bị mất một con heo đất.
Bên trong chứa số tiền khoảng 50 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện nhanh chóng thành lập tổ công tác.
Gồm những điều tra viên, trinh sát viên có nhiều kinh nghiệm để phối hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập dấu vết tài liệu.
Qua triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng phát hiện đối tượng nghi vấn là HTTN.
Kết quả điều tra xác định đối tượng N từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và mãn hạn tù hồi năm 2021, hiện có nhiều mối quan hệ phức tạp với các đối tượng hình sự.
Quá trình đấu tranh, ban đầu N rất ngoan cố, khai báo quanh co nhằm chối tội.
Tuy nhiên, sau hơn 8 giờ đồng hồ, đối tượng N đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 8 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước cho biết có 3 thành viên đã đấu thầu thành công 34 lô.
Tương đương 3.400 lượng vàng. Giá trúng thầu cao nhất là 86,05 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 86,05 triệu đồng một lượng.
Trước đó ngày 7 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước thông báo tổ chức đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Giá khởi điểm là 85,3 triệu đồng một lượng, đây là mức cao hơn nhiều so với các lần trước.
Trong bối cảnh giá vàng trong nước liên tục lập kỷ lục mới.
Khối lượng vàng miếng của mỗi lô giao dịch là 100 lượng.
Mỗi thành viên tham gia dự thầu được phép đặt thầu tối đa 20 lô, tương ứng 2.000 lượng.
Khối lượng tối thiểu là 7 lô, 700 lượng.
Tại lần đấu giá này, khối lượng đăng ký tối thiểu đã giảm một nửa so với quy định ở các phiên trước.
Những lần trước đó, Ngân hàng Nhà nước quy định mỗi thành viên tham gia dự thầu, đặt thầu khối lượng tối thiểu là 14 lô, tức 1.400 lượng.
Như vậy, đây là phiên đấu thầu vàng miếng thành công thứ hai trong tổng số 5 lần phát đi thông báo đấu thầu của Ngân hàng Nhà nước.
Trong phiên ngày 23 tháng 4 đã có hai thành viên trúng thầu với khối lượng trúng thầu là 3.400 lượng.
Giá trúng thầu là 81,32 đến 81,33 triệu đồng một lượng.
Ba phiên còn lại, Ngân hàng Nhà nước phải hủy thầu do không đủ thành viên đăng ký dự thầu.
Chín đỉnh có tên gọi lần lượt là Cao đỉnh, Nhân đỉnh, Trương đỉnh, Anh đỉnh, Nghị đỉnh, Thuần đỉnh, Tuyên đỉnh, Dụ đỉnh và Huyền đỉnh.
Với tên gọi của đỉnh cũng là tên gọi miếu hiệu của từng vị vua nhà Nguyễn.
Với các án thờ trong Thế Tổ Miếu, Cao Đỉnh Miếu hiệu vua Gia Long, Nhân Đỉnh Miếu hiệu vua Minh Mạng, Trương Đỉnh Miếu hiệu vua Thiệu Trị.
Anh đỉnh miếu hiệu vua Tự Đức, Nghị đỉnh miếu hiệu vua Kiến Phúc, Thuần đỉnh miếu hiệu vua Đồng Khánh, Tuyên đỉnh miếu hiệu vua Khải Định.
Riêng Dụ Đỉnh và Huyền Đỉnh thì chưa có vị vua nào được tấn tôn miếu hiệu này.
Trình độ đúc đồng tinh xảo của những người thợ thủ công ở Việt Nam với 162 họa tiết chạm khắc nhiều chủ đề khác nhau trên cửu đỉnh.
Cùng nhiều giá trị ẩn sâu phía sau đã đưa cửu đỉnh vượt ra ngoài tầm vóc của quốc gia.
Đây là nguồn tư liệu độc đáo quý hiếm, được giới nghiên cứu Việt Nam và nước ngoài rất quan tâm.
Bởi nó mang giá trị nội dung về lịch sử, văn hóa, giáo dục, địa lý, phong thủy, y dược, nghệ thuật, thư pháp.
Đặc biệt là đề cao thân phận của người phụ nữ dưới chế độ phong kiến mà hình ảnh kênh Vĩnh Tế trên cao đỉnh là một minh chứng rõ nét.
Với những giá trị tiêu biểu, độc đáo về hình thức, nội dung thông tin.
Đặc biệt là các giá trị về mối quan hệ giao thoa và tiếp xúc văn hóa xã hội của đất nước Việt Nam với các quốc gia trong khu vực Đông Á.
Mới đây vào ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 10 của Ủy ban Ký ức Thế giới UNESCO khu vực châu Á-Thái Bình Dương diễn ra ở thành phố Ulaanbaatar, Mông Cổ.
Những bản đúc nổi trên 9 đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế của Việt Nam chính thức được ghi danh vào danh mục di sản tư liệu khu vực châu Á-Thái Bình Dương của UNESCO.
Những bản đúc nổi trên chín đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế hiện.
Dương bản duy nhất còn đảm bảo tính nguyên vẹn, là nhân chứng lịch sử chứng kiến sự thăng trầm của một triều đại.
Cửu đỉnh Hoàng cung Huế do vua Minh Mệnh hay vua Minh Mạng ra lệnh đúc vào năm 1835 và hoàn thành vào năm 1837.
Được đặt trước sân Thế Tổ Miếu ngay từ khi ra đời cho đến hiện nay.
Vua Minh Mệnh cho đúc cửu đỉnh nhằm biểu thị sự trường tồn của triều đại, sự giàu đẹp và thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của đất nước Việt Nam.
Cả 9 chiếc đỉnh đều có hình dáng giống nhau, bầu tròn, cổ thắt, miệng loe.
Trên miệng có hai quai, dưới bầu có ba chân. Mỗi chiếc đỉnh cao từ 2,3 đến 2,5 mét.
Thiết kế quai và chân riêng biệt. Trọng lượng mỗi đỉnh từ 3.200 đến hơn 4.300 kg.
Trên thân đỉnh có các dòng ghi chú bằng chữ Hán về niên đại, trọng lượng và tên đỉnh.
Kèm hình tượng chạm nổi núi sông, văn vật nước Đại Nam thế kỷ 19.
Trải qua gần 200 năm, qua bao cuộc chiến tranh tàn khốc, song đến nay Cửu Đỉnh vẫn còn nguyên vẹn như ban đầu.
Đây là những bản nguyên gốc và cũng là bản duy nhất.
Từ khi được hình thành đến nay, cửu đỉnh chưa từng được sửa chữa dù chỉ là một chi tiết nhỏ.
Vì vậy chúng có giá trị độc bản và không thể thay thế.
Cửu đỉnh không chỉ là hình trang trí đơn thuần mà thực sự là một bộ cẩm nang có minh họa.
Và chú thích đầu tiên của nước ta về sự đa dạng sinh học.
Trong số 162 họa tiết đúc nổi trên các đỉnh đồng ấy, có tới 90 hình ảnh là vì các loài động thực vật đặc trưng của Việt Nam.
Các họa tiết này đều thể hiện một cách sống động các loài động thực vật.
Nhiều chỗ chạm khắc khá chi tiết những đặc điểm nổi bật của các loài.
Các hình ảnh trên cửu đỉnh vừa mang tính cung đình lại vừa mang đậm tính dân gian, gắn liền với đời sống của đại đa số người Việt.
Vì thế, ở đó người xem có thể thấy những hình ảnh quý phái như rồng, thuyền ngự, mặt trời, chim công, cây ngô đồng.
Và cũng có hình ảnh bình dị như cây lúa, cây trầu, cây mít, cây hành, cây nghệ, rau tía tô, con gà.
Cửu đỉnh Huế là một tác phẩm nghệ thuật đặc sắc, có giá trị cao về mặt văn hóa và lịch sử của dân tộc Việt Nam.
Chứa đựng những nội dung tư tưởng của một thời đại, tâm tư và ý niệm của con người về đất nước, về vũ trụ và thiên nhiên.
Năm 2012, Cửu Đỉnh đã được nhà nước công nhận bảo vật quốc gia.
Và đến nay chính thức được UNESCO vinh danh là di sản tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai được tổ chức từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Tại khu cảng Nhà Rồng Khánh Hội, công viên Bạch Đằng, khu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, bến Ngôi Sao Việt.
Theo đại diện Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, lễ hội năm nay có nhiều nét mới để người dân và du khách cùng trải nghiệm.
Đây là chuỗi hoạt động du lịch, văn hóa, giải trí nghệ thuật, thể thao, ẩm thực mua sắm.
Được định hướng trở thành một sự kiện thương hiệu, góp phần định vị thành phố Hồ Chí Minh, một đô thị sông nước giàu bản sắc văn hóa.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay tiếp tục là chương trình nghệ thuật khai mạc với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại.
Chương trình huy động hơn 1.000 diễn viên chuyên nghiệp và quần chúng, tái hiện lại câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch Tp hcm khẳng định.
Sự kiện sẽ trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh để thu hút du khách.
Cụ thể, lần đầu tiên có hoạt động bắn pháo hoa nghệ thuật trên dòng sông Sài Gòn.
Các hoạt động tái hiện chợ nổi miền Tây, giải bơi vượt sông mở rộng, giải vô địch ván trèo đứng.
Trình diễn mô tô nước và sản phẩm du lịch đường thủy theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Chủ đề năm nay thể hiện những chuyến tàu đặc biệt đã từng đến và đi trên sông Sài Gòn.
Những chuyến tàu lịch sử gắn với những dấu mốc quan trọng của dân tộc.
Những hải thuyền đầu tiên của con người Việt được hạ thủy.
Ngoài ra, còn có các hoạt động được duy trì từ lễ hội lần thứ nhất như diễu hành trên sông.
Không gian trên bến dưới thuyền, tuần lễ trái cây, không gian văn hóa, văn nghệ.
Trò chơi dân gian, hội thi ẩm thực, trang trí ánh sáng nghệ thuật.
Các chương trình kích cầu du lịch, kích cầu mua sắm và giảm giá vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Sau khi đăng quang, người đẹp đáng tiếc có những phát ngôn gây tranh cãi khiến phần lớn fan sắc đẹp Việt quay lưng.
Làn sóng phản đối lớn đến mức Ý Nhi không thể tiếp tục các hoạt động của một tân hoa hậu.
Người đẹp hiện đã chọn hướng đi du học tại trường Đại học Sydney, Úc.
Hiện tại cộng đồng nhan sắc Việt cũng đã có cái nhìn bao dung hơn với cô.
Và mong Ý Nhi sẽ tập trung trau dồi kiến thức và kỹ năng sống, đáp ứng được kỳ vọng của công chúng.
Trong bộ ảnh mới nhất được Ý Nhi đăng trên trang cá nhân, nàng hậu diện trang phục dạ hội thiết tha.
Mềm mại màu trắng tinh, búi tóc cao. Bộ ảnh nhận được khá nhiều lời khen của fan sắc đẹp Việt.
Cho rằng Hoa hậu Ý Nhi đang dần lấy lại được phong độ.
Trong một năm tới, hy vọng người đẹp sẽ còn thăng hạng về nhan sắc.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến cho rằng bộ ảnh mang phong cách cũ kỹ và thiếu sự trẻ trung.
Khiến Ý Nhi bị già hơn so với tuổi đôi mươi.
Ý Nhi đang có lịch trình học tập và rèn luyện dày đặc.
Người đẹp phải training ứng xử với người hướng dẫn là các hoa hậu, á hậu và biên tập viên MC.
Bên cạnh đó, Ý Nhi cũng tự luyện tập catwalk và hình thể vào các ngày cuối tuần.
Anh cho biết mấy ngày lắng nghe dư luận, đọc được những phân tích, nhận xét của công chúng.
Tôi tự nhận thấy mình có chút bất cẩn khi để sự việc ồn ào không đáng có sau show diễn cá nhân vừa qua.
Niềm vui thành công của cả một tập thể đã cố gắng trong 6 tháng trời chưa kịp tận hưởng.
Đã gặp phải điều buồn lòng này.
Theo Đàm Vĩnh Hưng, anh không đổ lỗi cho nhà thiết kế, né tránh trách nhiệm hoặc chọn cách im lặng.
Với vai trò của một nghệ sĩ, anh thấy bản thân chưa thật sâu sắc.
Vì để ảnh hưởng hình ảnh trong xây dựng tình cảm với khán giả.
Nam ca sĩ nói, mình chỉ suy nghĩ khá đơn giản.
Là mong muốn tạo nên một phong cách mới mẻ về trang phục biểu diễn.
Đàm Vĩnh Hưng cũng khẳng định không có ý đồ xấu như những hình ảnh cắt ghép vô căn cứ trên mạng xã hội.
Với những gì đã nhận được từ cuộc sống và nghề nghiệp.
Bên cạnh cống hiến và đóng góp với quê hương, đất nước.
Thông qua nhiều chương trình trên phạm vi cả nước suốt thời gian dài.
Tôi không thể đánh đổi bằng ồn ào không đáng có kia.
Một lần nữa, rất mong mọi người sẽ thông cảm và đón nhận lời xin lỗi này của tôi.
Vẫn luôn muốn nhận được đóng góp với tinh thần xây dựng của công chúng.
Để tôi mỗi ngày một hoàn thiện hơn.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền loạt ảnh Đàm Vĩnh Hưng biểu diễn với bộ trang phục.
Có gắn một chiếc huy hiệu lạ trên thân áo trong live show Ngày Em Thắp Sao Trời.
Nhiều ý kiến tranh luận chi tiết trên huy hiệu chứa yếu tố nhạy cảm.
Ông Lê Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Phía bộ đã nắm được thông tin phản ánh của dư luận.
Liên quan đến trang phục biểu diễn của Đàm Vĩnh Hưng.
Tại concert diễn ra tối ngày 4 tháng 5 tại tp hcm.
Theo quy trình, sở văn hóa địa phương có trách nhiệm xem xét, làm việc trước.
Sau đó báo cáo lại Bộ Văn hóa.
Sở Văn hóa Tp hcm đã mời Đàm Vĩnh Hưng và các cá nhân.
Đơn vị liên quan lên làm việc và sẽ sớm có thông tin.
Lễ hội từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 5, tức ngày mùng 1 đến mùng 3 tháng 4 âm lịch.
Trong thời gian diễn ra lễ hội sẽ có nhiều hoạt động như rước kiệu thánh hậu.
Lễ dâng hương.
Tế lễ cùng các trò chơi dân gian truyền thống như bơi trải truyền thống.
Biểu diễn múa rối nước.
Đặc biệt tại lễ hội còn có tổ chức trưng bày giới thiệu các sản phẩm.
Của làng nghề chạm bạc Đồng Xâm có từ 600 năm trước.
Nay nghề phát triển và hình thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung ở ba xã.
Hồng Thái, Lê Lợi, Trà Giang, huyện Kiến Sương, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động.
Và cung cấp thợ kim hoàn giỏi cho nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Ông Nguyễn Văn Niết, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hồng Thái cho biết, đền Đồng Sâm.
Là nơi thờ Đức Thánh Triệu Vũ Đế và Trình Thị Hoàng hậu, gắn với những huyền thoại.
Về một làng trèo, làng ca trù và đền thờ tổ nghề chạm bạc Nguyễn Kim Lâu.
Người đã có công truyền dạy cho nhân dân nghề vàng bạc.
Đền Đồng Xâm được xây dựng từ năm Khải Định nhất niên 1922 và am thờ cụ tổ.
Nghề kim hoàn được xây dựng từ thế kỷ thứ 15.
Đây là một quần thể di tích có quy mô hoành tráng, rộng lớn với gần 10.000 m2.
Được xây dựng với nhiều công trình kiến trúc đẹp như vọng lâu, sân tế, phương đình.
Tòa điện thờ, hậu cung, nhà thờ tổ nghề chạm bạc.
Đền Đồng Xâm đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1997.
Lễ hội được tổ chức là dịp để thể hiện lòng thành kính, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân các bậc tiền nhân có công tạo dựng nên quần thể di tích đền Đồng Xâm.